Đó là mức tăng thêm của lương cơ sở sẽ được bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Đây là nội dung của dự thảo nghị định của Chính phủ về quy định mức lương cơ sở đối với cán bộ công chức viên chức.
Và lực lượng vũ trang đang được Bộ Nội vụ lấy ý kiến của người dân.
Bộ Nội vụ cho biết mức lương cơ sở hiện nay là 1.490.000 đồng một tháng.
Mới đạt 42,39% so với mức lương tối thiểu vùng bình quân năm 2000.
Và đạt 40,16% so với mức lương tối thiểu vùng bình quân năm 2018.
Dẫn đến đời sống của cán bộ công chức viên chức và lực lượng vũ trang còn nhiều khó khăn.
Tuy điều kiện ngân sách nhà nước còn nhiều khó khăn.
Nhưng để cải thiện đời sống của cán bộ công chức, viên chức và lực lượng vũ trang.
Quốc hội đã ban hành nghị quyết số 86/2019.
Trong đó quy định thực hiện điều chỉnh mức lương cơ sở từ 1,49 triệu đồng một tháng lên 1,6 triệu đồng một tháng.
Điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Trợ cấp hàng tháng theo quy định và trợ cấp ưu đãi người có công đối với cách mạng.
Tăng bằng mức lương cơ sở, thời điểm thực hiện từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Theo đó, dự thảo nghị định quy định điều chỉnh mức lương cơ sở từ 1.490.000 đồng một tháng.
Lên 1.600.000 đồng một tháng từ ngày 1 tháng 7 năm 2020, tăng thêm 7,3.
Đồng thời dự thảo cũng quy định về kinh phí thực hiện đối với các bộ, cơ quan ngang bộ.
Cơ quan thuộc Chính phủ, cơ quan khác ở Trung ương, các tỉnh thành phố trực thuộc Trung.